Thưa quý vị, với nhiệm vụ đặt hàng và thanh toán để tạo giao dịch ảo trên các sàn thương mại điện tử.
Được cam kết là sẽ nhận lại vốn kèm theo hoa hồng.
Thế nhưng chỉ sau vài ngày, nhiều nạn nhân đã sập bẫy lừa đảo với số tiền từ hàng chục triệu đến cả tỷ đồng.
Ghi nhận tại tỉnh Quảng Ngãi sau đây cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Trong quá trình lướt Facebook, chị Trần Thị Thanh ở huyện Mộ Đức, Quảng Ngãi.
Truy cập vào đường link tuyển dụng việc làm.
Ngay sau đó có một tài khoản Facebook nhắn cho chị và thông báo đang tuyển nhân viên làm việc Shopee.
Với hình thức tại nhà, với công việc đơn giản, lợi nhuận cao.
Chị Thanh đồng ý tham gia.
Nội dung cú sốc của bạn bị sai, phải mua lại đơn hàng tiếp theo.
Thế tôi đã làm theo lời của nhân viên đó đến khi mà bị mất 88 triệu mấy trăm nghìn.
Tôi mới biết là mình đã bị lừa.
Còn nữ sinh viên này, do hoàn cảnh khó khăn cần công việc làm trang trải gia đình.
Đã lên mạng tìm việc làm qua mạng.
Từ đây, em bị sập bẫy lừa từ trang Facebook công việc tại nhà.
Chị biểu em thanh toán, em cũng thanh toán nhưng mà em kêu em không đủ tiền.
Cái thầy chỉ biểu em chuyển một nửa rồi chỉ cho mượn.
Nhưng mà em kêu là vậy thì để em chuyển qua với chứ điện gọi với cầu xin.
Rồi chị năn nỉ với khóc lóc, cái kêu có thứ với kêu chị cũng bỏ tiền vô đó chung mà.
Chứ bây giờ em bỏ chỉ nửa chừng nè, xong cái em bước bước bước chuyển qua.
Xong có chạp sau em thấy hệ thống chưa, họ không chuyển tiền lại cho em á.
Em mới điện cho chị các thứ mà chị chặn Facebook của em hết.
Cho lừa đảo từ việc tìm cộng tác viên online với đủ các loại hình khác nhau.
Nạn nhân bị nhắm tới là những người có thu nhập thấp.
Phụ nữ hay sinh viên có hoàn cảnh khó khăn muốn kiếm thêm tiền trang trải cuộc sống.
Các đối tượng đăng bài, chạy quảng cáo trên.
Nền tảng mạng xã hội. Mỗi một đơn hàng thanh toán sẽ được hưởng chênh lệch từ 10 đến 20%.
Nhiều nạn nhân đã sập bẫy trước cách kiếm tiền dễ dàng.
Nên đi vay mượn, xoay sở, lấy vốn thanh toán cho các đơn hàng số tiền lớn để hưởng hoa hồng.
Nói chung là những cái trang mạng xã hội hiện nay là nó ra nhiều cái chương trình khuyến mãi.
Rồi chương trình là tuyển nhân viên việc làm, rồi làm việc tại nhà.
Nên cũng khuyến cáo bà con.
Không nên tin và nghe theo những cái rao giảng quảng cáo trên không gian mạng.
Dễ rơi vào cạm bẫy của bọn tội phạm lừa đảo.
Đề nghị người dân nêu cao tinh thần cảnh giác trước thủ đoạn lừa đảo mới này.
Khi làm cộng tác viên cho các công ty, doanh nghiệp, đơn vị cung ứng hàng hóa, dịch vụ.
Người dân cần kiểm tra rõ các thông tin về hàng hóa và đơn vị cung cấp.
Thông qua nhiều nguồn khác nhau để kiểm chứng tính chính xác.
Khi phát hiện ra trường hợp lừa đảo.
Người dân cần báo ngay cho cơ quan công an để nhanh chóng xác minh.
Ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.